Trong bối cảnh Covid-19 đang bùng phát nghiêm trọng trên toàn đất nước.
Trung Quốc đang bắt đầu đẩy mạnh các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Cho đối tượng người già có nguy cơ cao.
Trong bối cảnh Covid-19 vẫn đang bùng phát nghiêm trọng trên toàn đất nước.
Trung Quốc đang bắt đầu đẩy mạnh các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Cho đối tượng người già có nguy cơ cao.
Một giáo viên tại tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc cho biết.
Trường của cô đã yêu cầu cô phải tìm 4 trường hợp trên 60 tuổi.
Chưa tiêm vaccine phòng covid 19 và khuyến khích họ tiêm chủng.
Điều này nhằm đẩy mạnh tỷ lệ tiêm chủng người cao tuổi tại địa phương.
Hãng thông tấn Reuters của Anh dẫn lời giáo viên tên Seri này nói rằng.
Nhiều người khác trong quận của cô cũng nhận được nhiệm vụ tương tự.
Từ lãnh đạo cơ quan họ.
Trong tháng qua, biến thể Omicron đã khiến Trung Quốc rơi vào làn sóng.
Dịch Covid-19 bùng phát mạnh nhất kể từ Vũ Hán năm hai nghìn.
Có đến 38.000 trường hợp mắc COVID-19 có triệu chứng tại Trung Quốc.
Trong tháng 3, gấp 4 lần số ca được ghi nhận trong toàn bộ năm 2021 tại nước này.
Con số này không bao gồm những người mắc COVID-19 không triệu chứng.
Được Trung Quốc phân loại riêng biệt.
Tính đến ngày 25 tháng 3, có khoảng 20% trong tổng số 264 triệu người.
Trên 60 tuổi tại Trung Quốc chưa hoàn thiện mũi tiêm vaccine COVID-19 cơ bản.
Trong khi đó, tỷ lệ hoàn thành đủ mũi tiêm vaccine tại Trung Quốc là khoảng 88.
Các quan chức Trung Quốc cho biết, nhiều người cao tuổi lo ngại về phản ứng sau khi tiêm vaccine.
Hoặc cho rằng việc tiêm vaccine là không cần thiết.
Ví dụ điển hình là một viện dưỡng lão ở Bắc Kinh.
Chỉ có 3 trong 43 người cao tuổi tại đây đã tiêm vaccine COVID-19.
Nhiều trường hợp tại viện dưỡng lão này đã điều trị bệnh trong thời gian dài.
Và được người thân của họ lo ngại vaccine COVID-19 có thể ảnh hưởng đến phác đồ điều trị.
Họ còn cho rằng người cao tuổi trong viện dưỡng lão không ra ngoài nhiều.
Do vậy không cần thiết phải tiêm vaccine covid mười chín.
Nhiều lãnh đạo cơ sở đã điều nhân viên đến các gia đình tuyên truyền.
Về việc tiêm vaccine covid mười chín cho người cao tuổi.
Lưu lại thông tin về những người chưa tiêm vaccine và lý do họ lựa chọn điều này.
Họ sẽ tư vấn xoa dịu lo ngại của người cao tuổi về vaccine COVID-19.
Tỉnh Thanh Hải cho biết đã đặt mục tiêu đến cuối tháng 4 tiêm mũi vaccine COVID-19 đầu tiên.
Cho trên 560.000 người hơn 60 tuổi.
Các quan chức sẽ chịu trách nhiệm nếu xảy ra chậm trễ.
Quận Tao San tại thành phố Kỳ.
Taihe, tỉnh Hắc Long Giang tuyên bố sẽ chiến thắng trong cuộc đua đến ngày 1 tháng 4.
Tiêm cho 83,2% người dân trên 60 tuổi và những cá nhân tổ chức thực hiện nhiệm vụ kém sẽ bị nêu tên.
Nhiều nơi đã đưa ra sáng kiến khuyến khích tiêm vaccine như trao mã, giảm giá mua sắm.
Tặng tiền mặt, nhắm đến đối tượng là người cao tuổi.
Một khu dân cư tại quận Chaoyang ở Bắc Kinh vào tháng 3 đã gửi tin nhắn điện thoại người dân.
Cho biết những người trên 60 tuổi sẽ được trao 500 nhân dân tệ.
Tương đương 79 USD sau khi tiêm mũi vaccine COVID-19 đầu tiên.
Ngày 31 tháng 3, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã hối thúc nước này thực hiện các biện pháp.
Phòng dịch COVID-19 hiệu quả hơn và giảm thiểu tác động của dịch đối với sự phát triển kinh tế.
Phát biểu trong cuộc họp của Ủy ban Thường vụ Bộ Chính trị, Chủ tịch Tập Cận Bình đã nhấn mạnh rằng.
Trung Quốc cần nhanh chóng hạn chế đà lây lan của virus SARS-CoV-2.
Trong khi vẫn kiên trì chính sách Zero Covid năng động.
Cùng ngày 31 tháng 3, chính quyền thành phố Thượng Hải đã kêu gọi người dân.
Kiên nhẫn tiếp tục tuân thủ các biện pháp nghiêm ngặt phòng dịch COVID-19.
Thưa quý vị, người cao tuổi đã và đang là đối tượng cần đặc biệt quan tâm trong đại dịch.
Bởi nguy cơ chuyển nặng và tử vong cao nếu nhóm này nhiễm COVID-19.
Trước tình hình còn tận 20% người trên 60 tuổi chưa tiêm vaccine.
Việc Trung Quốc phải nỗ lực vận động người dân về hiệu quả của vaccine covid mười chín.
Là công tác vô cùng quan trọng, nếu không muốn nói là quan trọng hàng đầu.
Nhằm kiểm soát và ngăn chặn được làn sóng dịch đang hoành hành tại nước này.
Vâng, cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi bản tin Covid-19 của báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Báo Sức khỏe và Đời sống sẽ liên tục thông tin đến quý vị và các bạn.
Những thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19 trong các bản tin trong ngày.
Quý vị thân mến, khả năng phòng Covid-19 của hệ miễn dịch vẫn đang là vấn đề.
Được giới khoa học quan tâm, nhất là khi nhiều quốc gia trên thế giới.
Có xu hướng coi dịch bệnh này là bệnh đặc hữu, lưu hành.
Mới đây, hai nghiên cứu mới nhất được công bố vào ngày 1 tháng 4 cho biết.
Những người có miễn dịch lai nhờ được tiêm vaccine đầy đủ và từng mắc covid mười chín.
Có khả năng bảo vệ cao, chống lại sự xâm nhập của virus SARS-CoV-2 hiệu quả nhất.
Trong một nghiên cứu đăng trên tạp chí y khoa chuyên về bệnh truyền nhiễm The Lancet.
Các chuyên gia đã phân tích dữ liệu y tế liên quan 200.000 người trong năm 2000.
Và năm 2021 tại Brazil, nơi có số ca tử vong vì Covid-19 nhiều thứ hai trên thế giới.
Theo nghiên cứu này, đối với những người từng dương tính với virus SARS-CoV-2.
Vaccine ngừa COVID-19 của hãng Pfizer và AstraZeneca có hiệu quả ngăn ngừa bệnh trở nặng.
Và nhập viện lên đến 90%, trong khi của vaccine Sinovac và Johnson Johnson.
Các tỷ lệ này lần lượt là 81% và 58.
Tác giả của nghiên cứu, ông Julio Croda thuộc Đại học Liên bang Mato Grosso do Sul.
Cho biết cả bốn loại vaccine trên đã được chứng minh có thể giúp những người từng mắc COVID-19.
Tăng đáng kể khả năng bảo vệ khỏi virus SARS-CoV-2.
Từ nghiên cứu trên, một số chuyên gia khác cho rằng miễn dịch lai đạt được do kết hợp kháng thể sản sinh.
Từ sau mắc Covid-19. Và tiêm vaccine có thể sẽ trở thành chuẩn mực thông thường trên thế giới.
Thậm chí có thể hỗ trợ khả năng lâu dài chống lại các biến thể mới.
Trong khi đó, một nghiên cứu của Thụy Điển kết luận những người phục hồi sau mắc COVID-19.
Có độ bền miễn dịch, bảo vệ cơ thể khỏi nguy cơ cao tái nhiễm lên đến 20 tháng.
Đáng chú ý, những người có miễn dịch lai có nguy cơ tái nhiễm thấp hơn 66% so với những người chỉ có miễn dịch tự nhiên.
Nghiên cứu này được sử dụng dữ liệu toàn quốc tính đến tháng 10 năm 2000.
Một nghiên cứu khác tại Qatar được đăng tải trên trang y khoa medRxiv.
Tuần trước cũng đi sâu vào tìm hiểu về hiệu quả của miễn dịch lai trong ngăn ngừa biến thể Omicron.
Theo nghiên cứu này, việc tiêm 3 mũi vaccine có hiệu quả 52% trong ngăn ngừa ảnh hưởng của biến thể phụ BA2 Omicron.
Song trường hợp người tiêm đã từng mắc COVID-19, độ hiệu quả này có thể lên đến 73%.
Kết quả nghiên cứu cho thấy miễn dịch lai đạt được nhờ kháng thể sản sinh sau khi mắc COVID-19.
Kết hợp với mũi tiêm vaccine tăng cường sẽ mang lại hiệu quả tối ưu trong ngăn ngừa ảnh hưởng của hai dòng phụ Omicron BA1 BA2.
Nghiên cứu trên hiện chưa được các chuyên gia khác thẩm định.